Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cho biết.
Vào hồi 13 h 30 phút ngày 8 tháng 3, đơn vị phối hợp với Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đã bắt vụ vận chuyển 300 bộ kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng biên phòng hải quan phát hiện.
Phương tiện mang biển kiểm soát 37H 14479 do anh Nguyễn Văn Nga, quê quán Nghi Lâm, Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện trên cabin xe có một thùng màu đen.
Bên trong đựng 12 hộp nhỏ, mỗi hộp có 25 kit test.
Tổng toàn bộ có 300 kit test nhanh covid mười chín.
Số hàng trên không có giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Lo lắng khi mắc covid mười chín, nhiều người tự mua thuốc phòng hoặc điều trị.
Tạo điều kiện cho nhiều đối tượng lợi dụng đứng ra vận chuyển mua bán nhiều loại thuốc không rõ nguồn gốc.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa kiểm tra, phát hiện thu giữ 800 hộp thuốc chữa covid mười chín.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Khoảng 19 h 30 phút ngày chín tháng 3 năm 2022.
Tại địa bàn tổ 13, phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác của công an thành phố Tam Điệp kiểm tra phát hiện một xe ô tô vận chuyển 800 hộp thuốc chữa covid mười chín.
Có nhãn hiệu bằng chữ nước ngoài.
Quá trình làm việc, Lê Bá Linh Vĩnh, lái xe kiêm chủ số hàng.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Đồng thời khai nhận do tìm hiểu trên mạng có quảng cáo là loại thuốc này có công dụng phòng và điều trị covid mười chín.
Nên đã thu mua trên thị trường tự do.
Sau đó vận chuyển về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình bán để kiếm lời.
Ước tính số thuốc trên trị giá khoảng 80 triệu đồng.
Thưa quý vị, lần đầu tiên nhóm người nguy cơ cao như người suy giảm miễn dịch từ vừa đến nặng.
Người không thể tiêm vaccine hoặc không thể sản sinh đủ kháng thể ngừa covid mười chín.
Dù đã tiêm đủ vaccine sẽ có cơ hội sử dụng kháng thể đơn dòng điều trị dự phòng covid mười chín.
Để nhanh chóng bảo vệ, giảm nhập viện và tử vong.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thông qua sự phân phối của Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam.
Đã được Bộ Y tế cấp phép chính thức sử dụng kháng thể đơn dòng Evusheld của AstraZeneca.
Kháng thể đơn dòng đầu tiên trên thế giới được cấp phép để dự phòng COVID-19.
Khác với vaccine, chỉ vài giờ sau khi tiêm Evusheld, cơ thể đã có đủ lượng kháng thể cần thiết.
Để bảo vệ không mắc covid mười chín với hiệu quả lên tới 83%.
Và không có trường hợp nào bệnh nặng hay tử vong trong suốt 6 tháng theo dõi trong nghiên cứu Proven của AstraZeneca.
Hiệu quả này được quan sát thấy ở cả những người bị suy giảm miễn dịch do bệnh lý.
Hoặc đang sử dụng các thuốc hoặc phác đồ điều trị ức chế miễn dịch.
Và có thể không tạo được đáp ứng miễn dịch với vaccine phòng covid mười chín.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Thậm chí những người không thể tiêm bất kỳ loại vaccine COVID-19 nào hiện có.
Vì từng xảy ra tác dụng nghiêm trọng với bất kỳ thành phần của vaccine covid mười chín.
Như dị ứng nặng, sốc phản vệ vẫn được chỉ định tiêm.
Evusheld được chứng minh có hiệu quả phòng ngừa ít nhất 6 tháng.
Đặc biệt có thể phòng ngừa cả biến thể Omicron.
Với những đặc tính ưu việt đó của Evusheld, nhiều người gọi đây là siêu vaccine.
Có khả năng bảo vệ cả những người không có khả năng hoặc không thể sử dụng vaccine thông thường.
Đề phòng COVID-19 một cách nhanh chóng, an toàn và hiệu quả.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là đơn vị đầu tiên tại Việt Nam.
Được cấp phép để đưa kháng thể đơn dòng Evusheld về để sử dụng kịp thời.
Nhằm bảo vệ những người bệnh yếu thế trước covid mười chín.
Evusheld sẽ sớm được đưa về Việt Nam và sử dụng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Và Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp hcm.
Hội đồng tư vấn du lịch cho rằng việc quy định khách quốc tế phải xét nghiệm covid mười chín.
Trước khi nhập cảnh sẽ gây bất lợi cho Việt Nam trong việc mở cửa hoàn toàn ngành du lịch.
Vậy nên ông Trần Trọng Kiên, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Du lịch.
Ký thư đề xuất gửi Thủ tướng về các rào cản y tế.
Gây trở ngại cho du khách quốc tế vào Việt Nam.
Hội đồng tư vấn du lịch nhận định phản hồi của Bộ Y tế.
Về các điều kiện áp dụng cho du khách quốc tế và các khuyến cáo của bộ.
Chủ tịch Hội đồng tư vấn du lịch lo ngại.
Các yêu cầu về xét nghiệm covid mười chín đối với du khách trước khi nhập cảnh.
Và các thủ tục xét nghiệm sau đó sẽ vô cùng bất lợi.
Và làm giảm rất đáng kể số lượng du khách muốn đến Việt Nam.
Điều đó sẽ đặt Việt Nam vào tình thế rất bất lợi.
Khi phải cạnh tranh với các nước khác để thu hút đầu tư nước ngoài và du khách quốc tế.
Ngoài ra, các đề xuất này thể hiện sự phân biệt đối xử không nên có.
Đối với du khách quốc tế về các điều kiện xét nghiệm và cách ly cao hơn nhiều.
So với người Việt Nam đi lại nội địa.
Cũng trái với chỉ đạo của chính phủ về thích ứng với COVID-19 và các xu thế trên thế giới.
Bắt đầu từ tháng 3 này, các hoạt động du lịch tại thành phố Đà Nẵng sẽ được nối lại.
Trong đó có các hành trình du lịch trên sông nước vốn được nhiều du khách yêu thích.
Những ngày qua, đoàn liên ngành phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đã tổ chức kiểm tra thực tế hoạt động du lịch.
Bằng phương tiện thủy trên cảng sông Hàn, tuyến ven biển bán đảo Sơn Trà và tuyến sông Cú Đê.
Để siết chặt an toàn trước thời điểm đón khách.
Bến cảng sông Hàn, nơi khởi hành của hành trình du ngoạn trên sông Hàn vào ban đêm.
Kiểm tra 23 tàu du lịch đang neo đậu tại cảng sông Hàn.
Đoàn liên ngành đã ghi nhận có 4 tàu không đủ điều kiện hoạt động. 9.
Tàu cần bổ sung đăng kiểm, bảo hiểm.
Kiểm tra an toàn kỹ thuật.
Có 13 tàu thiết kế theo tiêu chuẩn SB.
đạt các tiêu chuẩn để được đi ra hoạt động tuyến ven biển.
Bên cạnh kiểm tra hành chính, đoàn cũng kiểm tra thực tế các trang thiết bị đảm bảo an toàn của phương tiện chở khách.
Qua 2 ngày kiểm tra, cơ bản nhận thấy rằng.
Check về cái hệ thống luồng tuyến cảng bến của trên địa bàn phố là.
Về các cái tiêu chuẩn kỹ thuật là bảo đảm theo cái công bố mà của cảng hoạt động.
Thứ hai về phương tiện.
Thì do là tình hình khách quan chung.
Cái đại dịch Covid ảnh hưởng rất là nhiều.
Các phương tiện dừng hoạt động trong thời gian dài.
Và hiện tại trên địa bàn thành phố.
Thì có thể nói là chưa phát hiện cái trường hợp nào.
Phương tiện mà không đủ điều kiện.
Mà hoạt động trái phép.
Cũng như là không có cái bến ngang, bến dọc nào trên cái địa bàn thành phố.
Trên tuyến sông Cu Đê qua địa phận quận Liên Chiểu và huyện Hòa Vang.
Theo báo cáo của chính quyền địa phương.
thì các phương tiện hoạt động vận tải khách vẫn chưa được cấp phép hoạt động.
Dưới chân cầu Nam Ô.
Hiện có một cano du lịch có sức chứa đến 9 người đang đậu đỗ.
Đoàn công tác đề nghị các lực lượng chức năng và quận Liên Chiểu.
Phải giám sát chặt chẽ, kiên quyết không cho xuất bến khi chưa đủ điều kiện.
Qua đợt kiểm tra lần này thì chúng tôi tập trung kiểm tra.
Về cái điều kiện hoạt động của phương tiện.
Của thuyền viên, điều kiện kinh doanh vận tải.
Và cái phương án phòng chống cứu hộ cứu nạn tại chỗ.
và đồng thời là đối với một số phương tiện
Mà vì có lý do Covid thời gian qua chưa hoạt động.
Thì chúng tôi là yêu cầu.
Chủ phương tiện phải là kiểm tra, bảo dưỡng.
Thường xuyên trước khi đưa vào hoạt động.
Và tổ công tác chúng tôi là kiên quyết đình chỉ.
Mà cái phương tiện không đủ điều kiện.
Theo quy định pháp luật đang hoạt động vận tải hành khách.
Trên các tuyến đường thủy nội địa.
Để thúc đẩy hoạt động du lịch đường thủy.
Mới đây, thành phố Đà Nẵng đã chính thức công bố hoạt động.
Bến thủy nội địa CT-15 tại bán đảo Sơn Trà.
với khả năng phục vụ tàu dưới 50 chỗ ngồi.
Là bến hoạt động tuyến vùng ven biển đầu tiên của thành phố.
Đoàn liên ngành đã kiểm tra thực tế các yêu cầu.
Điều kiện đảm bảo an toàn vận hành bến.
Như vậy, tới thời điểm này.
Mọi khâu chuẩn bị cho hoạt động du lịch đường thủy.
Đã sẵn sàng để hoạt động trở lại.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
Giá xăng dầu thế giới những ngày qua tiếp tục tăng cao.
Ảnh hưởng không nhỏ đến thị trường trong nước.
Theo các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu.
Trong phiên điều hành sắp tới.
Ngày 11 tháng 3, giá xăng dầu trong nước có thể tăng mạnh.
Dự báo chạm ngưỡng 30.000 đồng trên lít.
Theo tiến sĩ Nguyễn Bích Lâm.
Nguyên Tổng cục trưởng Thống kê.
Xăng dầu chiếm tỷ trọng cao trong tổng chi phí sản xuất.
Của các ngành kinh tế.
Tiêu biểu như chi phí xăng dầu chiếm 76.
Chi phí hoạt động khai thác thủy sản.
Chiếm 63,3% chi phí hoạt động vận tải.
45,1% đối với khai thác than.
Giá xăng dầu tăng và đứng ở mức cao.
Sẽ làm tăng chi phí đầu vào.
Mở cửa phiên giao dịch sáng ngày mười tháng 3.
Giá vàng thế giới bất ngờ lao dốc.
Cùng với đó, giá vàng trong nước tiếp tục giảm.
Từ 3 đến 3,5 triệu đồng một lượng.
Tùy theo từng công ty vàng.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji.
Niêm yết vàng miếng ở mức 66 68 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
Mức giá này giảm 3 triệu đồng một lượng.
Ở cả hai chiều mua vào và bán ra.
So với cuối phiên giao dịch trước đó.
Công ty Phú Quý cũng tăng giá bán vàng.
Lên mức 66 68 triệu đồng một lượng.
Mức giá này giảm 3,5 triệu đồng một lượng.
Ở cả hai chiều mua vào và bán ra.
So với cuối phiên giao dịch trước đó.
So với mức đỉnh giá 3 ngày trước.
Mỗi lượng vàng, người dân lỗ tới 7,4 triệu đồng.
Ngay sau Tết Nguyên đán.
Thị trường bất động sản, đặc biệt là đất nền.
Ở nhiều địa phương đã diễn ra khá sôi động.
Cá biệt, có nơi đã xuất hiện tình trạng thổi giá.
Gây sốt ảo, nhiễu loạn thị trường.
Tại tp hcm, giới đầu cơ đất.
Ở khu vực huyện Củ Chi.
Đã đồng loạt cập nhật bảng giá mới.
Tùy vào khu vực, vị trí, diện tích, hệ thống hạ tầng.
Các đầu nậu đưa ra những mức tăng khác nhau.
Trong đó khu vực xã Nhuận Đức và Bình Mỹ.
Có tăng giá từng ngày.
So với trước khi có thông tin đề xuất.
Đưa Củ Chi từ huyện lên thành phố.
Giá đất tăng 10 hai mươi.
Tương tự tại Hà Nội.
Thông tin triển khai tuyến đường vành đai 4.
Đã khiến đất đai các huyện vùng ven trung tâm nóng lên.
Giá đất nhiều nơi của huyện Hoài Đức giao bán tăng 10 20 triệu đồng một mét vuông.
so với hồi đầu năm hai nghìn hai mươi một
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa trình Thủ tướng Chính phủ.
Báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án.
Đầu tư xây dựng đường vành đai 3 tp hcm.
Cụ thể, tổng mức đầu tư đường vành đai 3 giai đoạn 1.
Được khai toán khoảng 75.377 tỷ đồng.
Trong đó kinh phí xây dựng và thiết bị.
Ước tính hơn 25.900 tỷ đồng.
Phần giải phóng mặt bằng chiếm khoảng 41.589 tỷ đồng.
Còn lại là.
Chi phí quản lý dự án, dự phòng.
Về nguồn vốn đầu tư.
Tỷ lệ ngân sách trung ương.
Hỗ trợ 50% tổng mức đầu tư.
Tương đương hơn 38.740 tỷ đồng.
Còn lại hơn 36.636 tỷ đồng.
Từ ngân sách các địa phương.
Nếu được Chính phủ và Quốc hội thông qua.
Dự án sẽ khởi công vào quý 3 năm.
2023, hoàn thành cơ bản vào năm 2025.
Và chính thức vận hành năm 2026. Thưa quý vị, trong những đợt dịch bệnh COVID-19 vừa qua, Chính phủ đã có nhiều chủ trương để doanh nghiệp khôi phục sản xuất. Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn tồn tại nhiều đường dây, ổ nhóm.
thưa quý vị trong những đợt dịch bệnh covid mười chín vừa qua
chính phủ đã có nhiều chủ trương để doanh nghiệp khôi phục sản xuất

Gian lận thương mại cũng như là tội phạm ma túy trên từng vùng biển đảm bảo hiệu quả và quyết liệt nhất. Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm.
Dần 2022, mặc dù dịch bệnh COVID-19 cơ bản đã được.
Kiểm soát, song vẫn diễn biến phức tạp, các hoạt động kinh tế nói chung, giao thương trên.

vậy nên ngăn chặn hàng lậu hàng trốn thuế vào trong nước
Trên, đồng thời là tổ chức xây dựng một cái kế hoạch cụ thể và giao nhiệm vụ cho cấp ủy chỉ huy các cấp tổ chức xác định các.

Tượng vi phạm pháp luật trên biển, tổ chức xử lý và thu nộp ngân sách cho nhà nước là.